Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tình hình dịch sốt xuất huyết đang có những diễn biến phức tạp.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh đã có hơn 7.700 ca sốt xuất huyết, trong đó có 4 ca tử vong.
Ngày 3 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ trì cuộc họp về công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh, tính đến ngày 30 tháng 8 năm 2019, toàn tỉnh ghi nhận hơn 7.700 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng 9,4 lần so với cùng kỳ năm 2013.
Trong đó có 4 ca tử vong. Số ca mắc sốt xuất huyết của toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chiếm 8,2% số ca mắc toàn khu vực phía Nam.
Và đứng thứ ba về số ca mắc sốt xuất huyết sau thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay, thành phố Vũng Tàu vẫn là địa phương có số ca mắc cao nhất tỉnh với gần 2.300 ca.
Châu Đức là địa phương có số ca sốt xuất huyết đứng thứ hai với hơn 2.130 ca.
Đặc biệt tại huyện Châu Đức, số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng 30 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Đến nay, 8 trên 8 huyện, thị, thành phố trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đều có ổ dịch sốt xuất huyết.
Với gần 1.600 ổ dịch được phát hiện và xử lý.